Thông tin nhóm phóng viên chúng tôi vừa thực hiện, Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội vừa triệt phá một đường dây làm bằng giả, bán bằng giả tinh vi và có quy mô lớn nhất từ trước tới nay, bắt giữ 6 đối tượng, trong đó Nguyễn Mạnh Thắng là đối tượng cầm đầu tổ chức hành vi làm giả con dấu tài liệu, cùng 5 đối tượng khác đều tạm trú tại Hà Nội.
Năm đối tượng còn lại trong đường dây là Nguyễn Văn Cảnh, Hoàng Anh Tùng, Nguyễn Văn Huy, Hoàng Anh Quang, Cao Thị Ngọc Anh.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã thu giữ gần 100 con dấu các loại của các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội, cùng hơn 1.000 văn bằng phôi và các phương tiện máy móc làm giả.
Những tấm bằng được làm giả tinh vi, từ dấu giáp lai, dấu nổi cho đến dấu chìm trên giấy đều giống thật tới hơn.
Các đối tượng khai nhận trung bình một tháng tiêu thụ ra thị trường hơn 30 văn bằng giả.
Mỗi bộ có giá từ 5 đến 7 triệu đồng.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng còn làm giả toàn bộ hồ sơ từ giấy tờ, bảng điểm học bạ của một sinh viên từ khi nhập học đến khi ra trường.
Đồng thời các đối tượng phân chia đường dây ra thành nhiều mắt xích, từ các nhóm tìm kiếm khách hàng đến các nhóm chuyên in ấn, nhóm làm giả con dấu chữ ký đều tách biệt.
Cơ sở này đã hoạt động được 6 tháng, hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng.